Ngày 25 tháng 9, những lô hàng thanh long tươi đầu tiên nhập khẩu từ Việt Nam vào Australia.
Đã được đưa tới chợ đầu mối hoa quả ở Sydney.
Sau 9 năm đàm phán, cuối cùng trái thanh long tươi của Việt Nam cũng đã có mặt trên thị trường nổi tiếng khó tính này.
Và từ nay, trái thanh long của địa phương, người tiêu dùng tại Australia có cơ hội được biết.
Và thưởng thức trái thanh long tươi đầu tiên nhập khẩu từ nước ngoài bởi Việt Nam.
Là nước đầu tiên và duy nhất được cấp phép xuất khẩu thanh long tươi vào Australia. Chúng ta cần rút kinh nghiệm như các mùa vải và mùa xoài, khi là những cái chuyến hàng đầu tiên thông thường thì chất lượng rất tốt và rất bảo đảm, mang ra chợ bán được giá rất là cao, nhưng mà sau đấy thì giá sụt giảm một cách nhanh chóng.
Thanh long là loại quả tươi thứ ba của Việt Nam được vào Australia sau trái vải, thiều và xoài.
Đây là cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Nếu như thanh long của Việt Nam đưa vào đây bảo đảm được chất lượng thì sẽ bán được giá rất cao.
Bởi thanh long trái mùa của Australia hiện nay được bán với giá tương đương 540.000 đồng trên 1 kg. Lô hàng này lần đầu tiên đã vô được, rất là đẹp, rất là tốt, hàng hóa rất chất lượng. Đây mà nếu mà nước Úc này ví dụ cái gì.